Nằm trong chuỗi sự kiện triển lãm du lịch qua các miền di sản văn hóa Việt Nam năm 2000.
Mới đây, Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các tỉnh thành phố và các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Giao lưu, tọa đàm với nội dung tìm hiểu về di sản văn hóa Việt Nam.
Chương trình đã mang lại nhiều trải nghiệm văn hóa rất thú vị cho các khán giả trẻ.
Đêm giao lưu sinh viên với chủ đề Du lịch qua các miền di sản văn hóa Việt Nam là chương trình hết sức ý nghĩa.
Thể hiện sự quan tâm và chung tay của cả thế hệ trẻ với bảo tồn di sản văn hóa dân tộc.
Ngoài các tiết mục nghệ thuật đặc sắc được chuẩn bị kỹ lưỡng, các bạn trẻ còn có cơ hội được giao lưu với các nghệ nhân.
Đến từ buôn làng và tìm hiểu thêm kiến thức về di sản qua các câu hỏi do ban tổ chức đặt ra.
Qua chương trình, các bạn sinh viên đã nhận thức rõ hơn về vai trò trách nhiệm của bản thân.
Trong việc bảo tồn, phát huy di sản văn hóa của dân tộc. Đây thực sự là hoạt động văn hóa có ý nghĩa.
Thông qua hình thức tuyên truyền trực quan, góp phần quảng bá hiệu quả về di sản văn hóa, thúc đẩy phát triển du lịch.
Đồng thời nâng cao ý thức của cộng đồng trong việc cùng chung tay bảo tồn di sản văn hóa của dân tộc.